Trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực và trong nước có nhiều diễn biến khó lường.
Nhất là thiên tai dịch bệnh đã ảnh hưởng không nhỏ đến tốc độ phát triển kinh tế xã hội.
và đời sống của nhân dân.
Thế nhưng Đại hội Đảng bộ các cấp đã được tổ chức thành công.
Theo đúng tiến độ, kế hoạch, mục tiêu và yêu cầu đề ra.
Với quyết tâm chính trị lớn lao và hành động quyết liệt, đầy trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Đại hội Đảng bộ các cấp đã để lại những dấu ấn nổi bật và rất tốt đẹp.
Trước hết, báo cáo chính trị trình bày tại Đại hội Đảng bộ các cấp đã được các cấp ủy chú trọng.
Đầu tư nhiều công sức với cách làm khoa học, bài bản, tập hợp được trí tuệ của đông đảo.
Cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân với nhiều điểm nhấn nổi bật.

thẳng thắn và đề ra được những giải pháp có tính khả thi cao
Luận sôi nổi, thẳng thắn và đề ra được những giải pháp có tính khả thi cao, tạo nền tảng.
Để nghị quyết đi nhanh vào cuộc sống ngay sau đại hội.
Công tác nhân sự để bầu cấp ủy khóa mới cũng vậy.
Công tác nhân sự thì được chuẩn bị một cách chu đáo, bảo đảm dân chủ, khách quan, công tâm.
Minh bạch nên cũng đã nhận được sự thống nhất rất cao.
Kết quả bầu cử thì cơ bản được tập trung, bầu đúng, bầu đủ, bầu trúng theo cái đề án nhân sự.
Nhờ đó mà chất lượng nhân sự ở nhiệm kỳ này có nhiều nổi trội hơn so với nhiệm kỳ trước.
Ở các đảng bộ cấp trên cơ sở, số cấp ủy viên có trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ từ đại học trở lên là 36.746, chiếm 99.
Trong đó có 939 tiến sĩ chiếm 2,5%, 12.068 thạc sĩ chiếm 32.
Số cấp ủy viên có trình độ lý luận chính trị cao cấp và cử nhân là 32.175, chiếm 87,1%.
Tuổi trung bình là 46.
Nhiều đảng bộ có cán bộ nữ, trẻ dưới 40 tuổi trúng cử cấp ủy chiếm tỷ lệ cao.
Vượt yêu cầu của chỉ thị số 35.
Ở các đảng bộ trực thuộc Trung ương, cấp ủy nữ chiếm 15.
Cao hơn nhiệm kỳ trước.
Bí thư cấp ủy nữ là 9 đồng chí, đạt tỷ lệ 13,85%, nhiệm kỳ trước là 3 đồng chí.
Cấp ủy viên người dân tộc thiểu số là 11,68%.
Cao hơn nhiệm kỳ trước 0,.
Cấp ủy có trình độ thạc sĩ trở lên là đạt 66.
Cao hơn nhiệm kỳ trước 23,17%.
Tuổi bình quân của Ban Chấp hành, Ban Thường vụ, Bí thư, Phó Bí thư thấp hơn so với nhiệm kỳ trước.
Cơ bản bảo đảm 3 độ tuổi trong cấp ủy, có 28 đồng chí bí thư.
Từ 50 tuổi trở xuống đạt tỷ lệ 43,4%.
Có 27 đồng chí bí thư không là người địa phương.
Đạt tỷ lệ 41,54%, cao hơn nhiệm kỳ trước 23,08%.
Như vậy có thể thấy, thành công nổi bật của Đại hội Đảng bộ các cấp vừa qua.
Là đã xây dựng được các văn kiện tốt với mục tiêu, nhiệm vụ cụ thể, giải pháp rõ ràng.
Và bầu ra được đội ngũ cán bộ cấp ủy có đủ trình độ, năng lực và phẩm chất.
Để lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện thành công nghị quyết đại hội.
Thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Có nhiều nguyên nhân, nhưng trước hết là nhờ có sự lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát.
Kịp thời, thống nhất của Bộ Chính trị, Ban Bí thư đến cấp ủy các cấp.
Trước hết là có cái sự lãnh đạo và chỉ đạo kịp thời, sát sao, chặt chẽ, nhất quán.
Của Ban Chấp hành Trung ương, của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Rồi các đồng chí lãnh đạo chủ chốt và đồng chí thường trực là ban bí thư.
Và chính đó chúng tôi thấy rằng là.
Điều rất quan trọng đó có sự quyết tâm cao và có sự nỗ lực lớn.
Và có sự chủ động tích cực của là cấp ủy.
Rồi thường vụ cấp ủy, trước hết là người đứng đầu cấp ủy.
Trong cái việc chuẩn bị và tổ chức đại hội.
Tại hội nghị cán bộ toàn quốc tổng kết công tác tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Nhiệm kỳ 2020-2025 là cơ sở, là tiền đề rất quan trọng.
Để góp phần vào thành công của Đại hội 13 của Đảng.